Chiều ngày 7 tháng 7 tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến thăm làm việc với Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Và chúc mừng chuyên gia Nga nhân dịp kỷ niệm 75 năm chiến thắng chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Cùng dự có ngài Vnukov Konstantin Vasilevich, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Thời gian qua, Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga thành lập tổ chức khoa học và công nghệ đa ngành.
Trong lĩnh vực nghiên cứu tổng hợp các vấn đề nhiệt đới về vật liệu học nhiệt đới.
Sinh thái nhiệt đới và y sinh nhiệt đới.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch biểu dương và đánh giá cao.
Những thành tích của Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga đạt được trong thời gian vừa qua.
Kết quả đó cũng đóng góp tích cực vào việc phát triển khoa học công nghệ, kinh tế, xã hội.
Quốc phòng, an ninh của mỗi nước, góp phần xây dựng, củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời.
Tốt đẹp và hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Thời gian tới, hai nước tiếp tục duy trì thường xuyên các hoạt động trao đổi đoàn.
Tiếp xúc cấp cao và phối hợp tổ chức các hoạt động có ý nghĩa trong khuôn khổ năm chéo Việt Nga hai nghìn.
Nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng chiến tranh vệ quốc vĩ đại, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao tặng bằng khen.
Cho Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga và hai cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong hoạt động hợp tác khoa học.
Và công nghệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga.